Thực hiện công tác đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn, đạo lý truyền thống quý báu ngàn đời của dân tộc.
Trong những năm qua, Đảng bộ và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều việc làm ý nghĩa để tri ân thương binh, các gia đình chính sách và những người có công với cách mạng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 4.772 người đang hưởng chế độ chính sách người có công.
Từ đầu năm 2017, thành phố đã trích ngân sách hỗ trợ 541 đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, mỗi tháng 2 triệu đồng đến cuối đời.
Đồng thời cũng là nguồn ngân sách và nguồn xã hội hóa thành phố đã hỗ trợ làm chân tay giả, gậy dò đường, máy trợ thính cho 1.645 thương bệnh binh nặng với số tiền gần 30 tỷ đồng.